Nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án bé gái 8 tuổi tạm trú tại quận Bình Thạnh.
Bị bạo hành dẫn đến tử vong và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố hai bị can có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang quê Gia Lai.
Về tội giết người và hành hạ người khác, đồng thời giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố.
Nguyễn Kim Trung Thái là cha ruột của bé gái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm vào giữa tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.